Thưa quý vị, liên quan đến sự việc một công nhân bị lũ cuốn mắc kẹt trong hầm thủy điện ở huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Sau hơn một ngày nỗ lực tìm kiếm, hiện đội cứu hộ đã gần tiếp cận được vị trí của nạn nhân.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang huy động tối đa nhân lực, phương tiện tìm kiếm công nhân bị mắc kẹt.
Đến 16 h chiều ngày hôm nay, từ vị trí lực lượng chức năng tiếp cận, chiều dài hầm vẫn còn khoảng hơn 100 mét.
Lượng nước ở trong hầm ước còn khoảng gần 2.000 mét khối.
Tuy nhiên do hầm dài khoảng 260 mét, địa hình hiểm trở, trời mưa nhiều nên công tác cứu nạn cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Các cán bộ chiến sĩ phải dùng 5 máy bơm nước công suất lớn để hút nước ra khỏi hầm.
Trong ngày hôm nay thì thời tiết trên địa bàn khô ráo, thuận lợi cho công tác tìm kiếm cứu hộ.
Tuy nhiên thì tất cả các lực lượng luôn đề cao cảnh giác đề phòng các trận lũ quét khác có thể xảy ra.
Khoảng 13 h 45 phút chiều ngày hôm nay, tại một căn hộ ở tầng 20.
Tổ hợp trung cư New Horizon ở phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ hỏa hoạn.
Rất may lực lượng chức năng đã kịp thời dập tắt đám cháy và giải cứu được một thiếu niên.
Theo thông tin ban đầu, một đám cháy bất ngờ bùng lên tại căn hộ 2001 N 03.
Thời điểm xảy ra đám cháy, trong căn hộ có một nam thiếu niên ở nhà một mình.
Ngay sau khi nhận được tin báo, trung tâm chỉ huy đã điều động 5 xe chữa cháy của đội phòng cháy chữa cháy.
Công an quận Hoàng Mai và công an quận Hai Bà Trưng.
Cùng hàng chục chiến sĩ cảnh sát đến hiện trường.
Sau khoảng 30 phút đám cháy đã được dập tắt.
Các lực lượng chức năng cứu được nạn nhân ra ngoài an toàn.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Chiều nay thì Công an tỉnh Bình Phước cho biết đã phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ cái chết của một nam thanh niên ở bụi cỏ.
Trong khu vực công nghiệp Đồng Xoài 3 vào chiều cùng ngày.
Nạn nhân được xác định là Vương Văn Cường, trú tại tỉnh Đắk Nông.
Công nhân ở khu công nghiệp Bắc Đồng Phú.
Trước đó vào sáng cùng ngày, một số người dân phát hiện một xe máy dựng ngoài đường.
Trong khu vực khu công nghiệp.
Đến 14 giờ chiều thì không thấy có ai đến lấy xe.
Người dân địa phương nghi ngờ nên trình báo cơ quan công an.
Qua kiểm tra thì cơ quan chức năng đã phát hiện.
Phía trong bãi cỏ có một thi thể nam thanh niên đã tử vong từ trước.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Đều có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Đức Tưởng và Vũ.
Văn Duyên cùng chú tại thành phố Hải Phòng lại tiếp tục phạm tội.
Công an huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang cho biết.
Đã tạm giữ hình sự hai đối tượng để điều tra về tội cướp giật tài sản.
Trước đó tại biêu cục chuyển phát nhanh GNT Express.
Tại thị trấn Nánh, huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang.
Tưởng và Duyên giả làm nhân viên tiếp thị bếp ga để tiếp cận với nhân viên biêu cục.
Trong lúc nhân viên không để ý, đối tượng đã giật tập tiền trị giá trên 40 triệu đồng.
Rồi tẩu thoát cùng đồng bọn.
Số tiền sau khi cướp giật được, các đối tượng chia nhau tiêu xài vào mục đích cá nhân.
Vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Một nhóm gồm 17 người đang tụ tập đánh bài lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Trên địa bàn xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm.
Đã bị lực lượng phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tăng vật gồm.
Mười bộ bài tay, hai bộ dụng cụ lắc tài xỉu, 4 hột xí ngầu, 11 xe mô tô.
Và gần 30 triệu đồng.
Được biết, tụ điểm đánh bạc này được tổ chức trong chuồng heo đã cũ.
Đang sử dụng của một hộ gia đình trên địa bàn ấp Quang Thạnh, xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay thì Công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã trao bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cho chiến sĩ Quan Ngọc Hoàng.
Đang công tác tại phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Tuyên Quang về thành tích xuất sắc trong công tác cứu nạn cứu hộ.
Và khắc phục hậu quả thiên tai mưa lũ tại trường Trung học phổ thông Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Trước đó vào rạng sáng ngày 29 tháng 6, do mưa lớn dồn dập.
Trường Trung học phổ thông Lâm Bình, thị trấn Lăng Can, huyện Lâm Bình bị ngập sâu.
Hơn 100 em học sinh bị cô lập trong khu nội trú trong tình trạng hoang mang, lo lắng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, binh nhì Quan Ngọc Hoàng đang được nghỉ phép về thăm gia đình.
Đã không ngại trời mưa to, đêm tối, đường sạt lở, hết sức nguy hiểm.
Khẩn trương đến hiện trường để thực hiện công tác.
Cứu nạn và đưa toàn bộ các em học sinh đến các vị trí an toàn.
Đồng thời tích cực phối hợp với lực lượng tại chỗ triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Hỗ trợ di rời tài sản, trang thiết bị.
Sau đó lại cùng các lực lượng khắc phục sau lũ để giáo viên và học sinh nhanh chóng ổn định việc dạy và học.
Hành động quả cảm, không ngại hiểm nguy để cứu người của đồng chí Quan Ngọc Hoàng.
Thể hiện phẩm chất đáng quý của người chiến sĩ công an nhân dân.
Sẵn sàng hy sinh vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân, là tấm gương sáng trong toàn lực lượng.
Trong khi đó thì tại tỉnh Quảng Nam, một người dân không may gặp nạn dưới hồ nước sâu.
Đã được đồng chí trưởng công an xã giải cứu kịp thời.
Đó là đại úy Đặng Minh Hội, trưởng công an xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Hành động dũng cảm, không ngại hiểm nguy của đồng chí đã được nhân dân địa phương hết sức khen ngợi và khâm phục.
Hơn một tuần sau khi được đại úy Đặng Minh Hội, trưởng công an xã Tam Lãnh cứu thoát chết trong gang tấc.
Ông Phạm Văn Thanh, 62 tuổi, chú xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh đã khỏe mạnh, bình phục trong sự vui mừng của gia đình.
Trước đó, chiều ngày 23 tháng 6, trên đường đi làm về dọc theo bờ hồ Phú Ninh.
Khi đến địa phận thôn Phước Bắc, xã Tam Lãnh, đại úy Đặng Minh Hội phát hiện trên chiếc thuyền cách bờ hồ Phú Ninh khoảng 7 mét.
Có một người đang nằm sấp trên mạn thuyền, bất tỉnh, đầu ra nhiều máu và có biểu hiện ngạt nước.
Trước tình huống nguy cấp, đại úy Hội không ngại hiểm nguy, nhanh chóng bơi đến đưa nạn nhân vào bờ.
Và cùng với một số người dân sơ cấp cứu tại chỗ giúp người gặp nạn hồi tỉnh. Lúc đó thì bản thân thì thấy.
Cho nên là nghĩ là ông bị xảy ra vấn đề gì đó. Thì thuyền thì cách bờ khoảng 7 mét. Thì bản thân thấy như vậy thì vừa chạy xuống và hô hoán người dân để phát hiện cứu ông. Thì khi đó người ta chạy xuống là thấy ông đào ra nhiều máu, còn cổ thì bị kẹp vào thanh ngon của thuyền. Sau đó là bản thân lao xuống nước và kéo thuyền vào.
Khi tôi chạy tới thì anh Hậu đã lôi ra ngoài sông nước, cứu người, lôi thuyền vào bờ, sau đó sơ cứu rồi đưa người lên bờ.
Nếu mà của anh hội trưởng xã này không thấy thì không, người đó không nhìn thấy rõ, không cứu được thì người đó sẽ không qua.
Khi nó là đập mặt ở dưới nó là bị vết thương trên trán rồi, sau đó là bị ở dưới khe tay không ấy được thì dưới thuyền là có nước.
Thì nó thì hít nước vô mũi thì sẽ ảnh hưởng nó rất là nhanh.
Xã Tam Lãnh là địa bàn khá phức tạp, nhất là tình trạng khai thác vàng trái phép gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Nhận vị trí trưởng công an xã mới từ tháng 3 năm 2000.
Đại úy Đặng Minh Hội đã cùng đồng đội bám sát địa bàn, đẩy mạnh công tác nghiệp vụ và triển khai đồng bộ các giải pháp.
Để bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn xã, kịp thời giải quyết các vụ việc phát sinh trên địa bàn xã.
Không tạo thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Tham mưu tổ chức truy quét khai thác vàng trái phép, tuyên truyền vận động người dân.
Qua đó tạo chuyển biến tích cực về an ninh trật tự trên địa bàn.
Thấy đồng chí thì cũng có năng lực, thì cũng thấy là đi suốt gần dân, thì thấy đồng chí Hội đó cũng là cũng tận tụy về công việc, thì cũng ban đêm thì cũng có đi tuần tra, cũng thấy đi tuần tra thì người dân thấy cũng ổn định, thì thấy cũng yên tâm. Thì tình hình trộm cắp thì thấy cũng không có phức tạp lắm.
Bằng tinh thần trách nhiệm của người chiến sĩ công an, Đại úy Đặng Minh Hội đã và đang tiếp tục ghi dấu ấn sâu đậm trong lòng nhân dân.
Thể hiện tinh thần công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Văn phòng Chủ tịch nước đã tổ chức họp báo công bố quyết định đặc xá năm.

Của Chủ tịch nước vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Hà Nội.
Liên quan đến nội dung các vấn đề được quan tâm tại buổi họp báo.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Năm 2021 đã có trên 3.000 phạm nhân đã được đặc xá.
Và quyết định đặc xá năm 2022 là một lần nữa tiếp tục khẳng định chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đối với những người phạm tội, ghi nhận quá trình rèn luyện, giáo dục, cải tạo phạm nhân sớm trở thành người có ích cho xã hội.
Theo quyết định về đặc xá năm 2022.
Chủ tịch nước quyết định thực hiện đặc xá tha tù trước thời hạn cho người bị kết án phạt tù có thời hạn.
Tù chung thân nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Thời gian đã chấp hành án phạt tù để xét đặc xá tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2022.
Trả lời tại buổi họp báo, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Các phạm nhân đều bình đẳng khi xét đặc xá.
Tuy nhiên, nhóm người phạm tội xâm phạm trật tự quản lý kinh tế và chức vụ.
Phải kèm theo một điều kiện là hoàn thành nghĩa vụ phần dân sự.
Đồng thời có những điều kiện cụ thể để được đề nghị đặc xá.
Các trường hợp mà khi xét đặc xá thì một trong những yêu cầu là.
Các trường hợp này khi được đặc xá thì không làm ảnh hưởng đến an ninh quốc gia.
Và trật tự an toàn xã hội và hoạt động bình thường của xã hội.
Những trường hợp nào mà có nguy cơ, có điều kiện mà có thể ảnh hưởng thì sẽ không được đặc xá.
Và cái thứ hai.
Và phải có một cái sự cải tạo.
Rất là cái tiến bộ theo các cái điều kiện mà quy định trong cái quyết định của Chủ tịch nước.
theo thứ trưởng nguyễn văn long năm hai nghìn hai mươi một
Trong số hơn 3.000 phạm nhân được đặc xét.
Chỉ có hai người tái phạm tội.
Chiếm tỷ lệ 0,.
Vì vậy, năm thứ hai liên tiếp thực hiện đặc xá.
Đã thể hiện tính nhân văn, nhân đạo và khoan hồng của pháp luật.
Việc đặc xá này sẽ được tiến hành theo một cái quy trình.
Và sẽ có hội đồng tư vấn.
Quyết định sau khi xét cái quy trình này.
Hội đồng tư vấn sẽ lập danh sách.
Và trước cái ngày quyết định đặc xá là mùng 2 tháng 9.
Thì chúng ta sẽ có được cái danh sách chính thức để công bố.
Liên quan đến các phạm nhân là người nước ngoài.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc cho biết.
Hiện có 751 phạm nhân có quốc tịch nước ngoài.
Đang chấp hành án tại các cơ sở giam giữ ở Việt Nam.
Những phạm nhân có quốc tịch nước ngoài.
Cũng được đối xử bình đẳng.
Như các phạm nhân có quốc tịch Việt Nam.
Trong đợt đặc xá lần này nếu đủ điều kiện.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay.
Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về công tác cán bộ tại Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Đã trao quyết định nghỉ công tác.
Chờ hưởng chế độ hưu trí kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Đối với Trung tướng Đặng Ngọc Tuyến.
Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Và quyết định điều động.
Thiếu tướng Vũ Hồng Văn.
Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương những công lao đóng góp.
Của Trung tướng Đặng Ngọc Tuyến.
Đối với sự nghiệp bảo đảm an ninh quốc gia.
Mong muốn đồng chí sẽ tiếp tục đóng góp trí tuệ.
Cùng những kinh nghiệm quý báu cho công tác bảo đảm an ninh chính trị nội bộ.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Không ngừng phát triển vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Đánh giá Thiếu tướng Vũ Hồng Văn là cán bộ được đào tạo cơ bản.
Và trưởng thành từ cơ sở.
Đã trải qua nhiều đơn vị, vị trí công tác khác nhau.
Và thể hiện được năng lực trình độ chuyên môn.
Quyết liệt trong chỉ đạo điều hành và bản lĩnh người lãnh đạo chỉ huy.
Trong thời gian giữ chức vụ giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai, Thiếu tướng Vũ Hồng Văn đã chỉ đạo triệt xóa vô hiệu hóa nhiều băng ổ nhóm tội phạm, đấu tranh nhiều chuyên án lớn.
Được cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân ghi nhận.
Tin tưởng, đồng chí Thứ trưởng đề nghị.
Trên cương vị công tác mới và trọng trách rất lớn.
Thiếu tướng Vũ Hồng Văn sẽ không ngừng nỗ lực.
Tiếp tục phát huy bản lĩnh chính trị.
Năng lực công tác, tinh thần trách nhiệm.
Gương mẫu, đoàn kết thống nhất.
Cùng Đảng ủy lãnh đạo Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Phát biểu tại buổi lễ.
Thiếu tướng Vũ Hồng Văn khẳng định.
Sẽ cùng tập thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Xây dựng Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Góp phần tiếp tục tô thắm thêm.
Truyền thống vẻ vang mà các thế hệ cha anh.
Cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Chính trị.